Nhưng hầu hết là rác thải chưa được phân loại. Khung xe được làm bằng chất liệu như là cây lanh và chai nhựa PET. Chúng tôi còn có những vật liệu thú vị khác nữa. Chúng tôi dùng cái này làm nội thất của xe. Đây là thứ ở nhà bạn thường bỏ đi, loại rác thải chưa phân loại. Rất thú vị.
Những loại nhựa cứng từ khung TV bỏ đi, đồ chơi hay đồ gia dụng nhà bếp hỏng được dùng để làm phần thân xe. Đệm ghế ngồi được làm từ vỏ dừa và lông ngựa. Thật ra cũng khá khó vì chúng tôi chỉ có 22 sinh viên và.
Bên trong khoang cabin xe có hai chỗ ngồi cho hành khách và tài xế. Bên cạnh đó, thay vì trang bị màn hình giải trí ở phía trước như những dòng xe hiện hành, nhóm nghiên cứu đã quyết định sử dụng công nghệ hiển thị trên kính lái và điện thoại di động thông minh cho các mục đích giải trí nhằm tận dụng tối đa không gian cabin của xe.
Bằng nỗ lực của cả nhóm, chiếc xe được hoàn thành trong vòng 18 tháng với mục đích cho mọi người thấy tiềm năng tái sử dụng của rác thải.
Chúng tôi muốn tạo ra một chiếc ô tô bền vững. Chúng tôi thấy rằng có tới 1,2 tỷ tấn rác thải được sản sinh mỗi năm. Như thế thật là lãng phí, vì chúng tôi coi rác thải là vật liệu có thể được dùng cho những ứng dụng phức tạp. Thế là chúng tôi làm một chiếc ô tô từ những vật liệu bỏ đi.
Chiếc xe Luca này được trang bị hai động cơ với tổng công suất 15 kW cùng 6 gói pin. Các gói pin này có thể dễ.
Dàng tháo ra và thay thế với gói pin khác để bắt kịp với những công nghệ mới nhất.